Chuyển sang phần tin quốc tế, trong một thông báo đưa ra ngày hôm qua, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Qatar tuyên bố.
Thỏa thuận ngừng bắn giữa Israel và Hamas ở Gaza sẽ bắt đầu được thực hiện vào lúc 7 giờ sáng ngày hôm nay, 24 tháng 11 theo giờ địa phương.
Sau đó những con tin đầu tiên sẽ được thả vào khoảng 16 giờ.
Quan chức này cho biết thêm danh sách thường dân sẽ được thả khỏi Gaza đã được thống nhất, số lượng dự kiến được thả là 13 người.
Trên kênh Telegram, cánh vũ trang của phong trào Hồi giáo Hamas xác nhận thỏa thuận ngừng bắn với Israel sẽ có hiệu lực bắt đầu từ 7 giờ sáng theo giờ địa phương vào ngày 24 tháng 11.
Cùng ngày, trong cuộc gặp với Tổng thống Israel, Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sanchez cảnh báo đòn đáp trả của Israel đối với các vụ tấn công của Hamas không được dẫn đến cái chết của những người vô tội, trong đó có hàng nghìn trẻ em.
Thủ tướng Sanchez nhấn mạnh chính quyền Palestine nên nắm quyền kiểm soát dải Gaza và cộng đồng thế giới cần tổ chức một hội nghị hòa bình quốc tế.